Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng, thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 11, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xảy ra 171 vụ phạm pháp hình sự, giảm 42,6% so với thời gian liền kề.
Tuy nhiên, tội phạm chống người thi hành công vụ, giả mạo cấp bậc, chức vụ, vị trí công tác, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức gia tăng.
Tội phạm về ma túy diễn biến phức tạp, bắt 128 vụ trên 228 đối tượng, thu giữ 50 kg ma túy, 182 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục đấu tranh có hiệu quả chuyên án buôn lậu và làm giả xăng dầu.
Tính đến ngày 14 tháng 10 năm 2021, Công an tỉnh Đồng Nai đã thu nhận thông tin cấp căn cước công dân.
Đạt 64,95%, lọc truyền dữ liệu hoàn chỉnh về Bộ Công an đạt tỷ lệ.
88,6%, tiếp nhận căn cước công dân trả cho người dân đạt 69% so với dữ liệu lọc truyền về Bộ Công an.
Đặc biệt, gian hàng không đồng của Công an tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ hàng chục ngàn phần quà cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín trên địa bàn toàn tỉnh với tổng trị giá trên 15 tỷ đồng, 110 tấn gạo.
Những hoạt động trên đã góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Về lực lượng công an Đồng Nai trong lòng quần chúng nhân dân. Phát biểu kết luận buổi làm việc.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao những kết quả đạt được của Công an tỉnh Đồng Nai trong thời gian qua.
Đặc biệt là công tác phòng chống tội phạm và chủ động phòng chống dịch trên địa bàn.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Công an tỉnh Đồng Nai phát huy những kết quả đạt được.
Đồng thời làm tốt công tác quản lý việc di dân, quản lý người nghiện để nâng cao hiệu quả đấu tranh tội phạm trong tình hình mới. Thưa quý vị, trong cuộc gặp mặt với cộng đồng người Việt Nam sống tại Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland mới đây, một trong những nội dung mà Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
Không để ai thiếu ăn thiếu mặc, khi khó khăn không bỏ ai lại phía sau.
Theo người đứng đầu chính phủ, muốn hòa bình, ổn định, phát triển thì phải có dân chủ, không áp đặt, không xuyên tạc.
Đó cũng là chính sách nhất quán của Việt Nam trong việc tôn trọng, bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Cuối tháng 10 vừa qua, tòa án ở Việt Nam đã xét xử công khai và tuyên phạt các bị cáo là thành viên nhóm Báo Sạch.
Tổng cộng 14 năm 6 tháng tù giam theo khoản 2 điều 331 Bộ luật hình sự.
Về hành vi lợi dụng các quyền.
Tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Việc xử lý là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Quá trình xét xử, tranh tụng công khai, dân chủ.
Chính các luật sư cũng cho rằng việc truy tố các bị cáo là không oan sai.
Vì có nhiều bài viết đã xâm phạm đến các cá nhân tổ chức.
Các bị cáo cũng đã nhận tội và tỏ ra ăn năn, ân hận.
Vậy nhưng những tổ chức phản động đứng ra kêu gọi, bảo vệ, bè lái vụ việc này.
Núp bóng tự do báo chí, bảo vệ nhân quyền để bóp méo, xuyên tạc, làm sai lệch bản chất vụ việc.
Nhằm chống phá, chính trị hóa các vụ việc hình sự này.

Chưa nói đến việc là đánh giá này là mang tính áp đặt và viển vông. Và chúng ta muốn đánh giá được hay không thì chúng ta phải có những cái số liệu, chứ không thể đánh giá một cách chung chung được.
Một số tổ chức có quan điểm tư tưởng chống phá Việt Nam như Ngôi nhà tự do, Freedom House.
Tổ chức phóng viên không biên giới RSF.
Tổ chức bảo vệ ký giả CPG.
Tổ chức theo dõi nhân quyền HRW.
Đài Á Châu Tự Do RFA.
Đã lợi dụng vụ việc này đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh xuyên tạc.
Vu cáo Việt Nam đàn áp tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Vi phạm quyền con người, quyền tự do ngôn luận.
Thậm chí đưa ra báo cáo về nhân quyền mang tính chủ quan, phiến diện.
Đây không phải là lần đầu tiên tổ chức Freedom House.
Đưa ra những đánh giá thiếu khách quan, sai sự thật.
Định kiến dựa trên những thông tin sai sự thật về Việt Nam.
Thực tế những cái nỗ lực thúc đẩy và bảo đảm quyền con người ở Việt Nam.
Đã được các nước, các tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Tại cái cơ chế rà soát định kỳ phổ quát của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc qua các chu kỳ.
Báo cáo của Freedom House là vô giá trị.
Và tôi thấy không cần thiết phải bình luận thêm.
Các tổ chức phản động thường xuyên sử dụng lá bài tự do dân chủ, nhân quyền.
Gắn với mọi mặt trong đời sống.
Chỉ nhằm mục đích khắc họa Việt Nam với một diện mạo thù địch, lạc hậu.
Đi ngược lại với những giá trị phổ quát của thế giới.
Dã tâm của họ không phải là cải thiện nhân quyền cho bất cứ ai như trong tôn chỉ hoạt động.
Mà là tìm cách chống phá trong nước, kêu gọi quốc tế can thiệp vào Việt Nam.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Trong âm mưu hoạt động chống phá Việt Nam.
Vấn đề nhân quyền luôn là được các thế lực thù địch coi như là một mũi tấn công gây sức ép lớn.
Tuy nhiên, quan điểm chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đó là không ngừng mở rộng dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Bảo đảm ngày càng tốt hơn các quyền con người.
Vâng, những gì mà Đảng và Nhà nước ta đã và đang làm là minh chứng rõ nét nhất.
Bác bỏ mọi luận điệu xuyên tạc về tình hình nhân quyền tại Việt Nam.
Việc bảo đảm và thúc đẩy quyền con người luôn được Đảng, Nhà nước ta thể chế hóa.
Cũng như thực thi nghiêm túc trong thực tiễn.
Theo báo cáo chỉ số hạnh phúc của Liên Hợp Quốc năm 2022.
Việt Nam đứng thứ 83 trên 156 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tăng 11 bậc so với năm 2019.
Chỉ số phát triển con người ở Việt Nam đã tăng 45,8% trong giai đoạn.
Đưa Việt Nam nằm trong danh sách các nước có tốc độ tăng HDI cao nhất trên thế giới.
Chỉ số của Việt Nam đã tăng vượt bậc, bắt nguồn từ những ưu tiên, nỗ lực của chính phủ.
Các ban trong việc xây dựng, phát triển quyền con người, thúc đẩy bình đẳng xã hội.
Cùng với đó, các thành tựu trong công tác xóa đói giảm nghèo, đảm bảo an sinh xã hội.
Là một trong những điểm sáng của Việt Nam.
đặc biệt từ năm hai nghìn hai mươi đến nay cũng như nhiều nước khác trên thế giới
Với quan điểm luôn đặt con người làm trung tâm trong mọi chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Việt Nam đã triển khai hành động kịp thời, quyết liệt.
Coi việc bảo vệ sức khỏe, quyền lợi của người dân là ưu tiên cao nhất trong mọi chính sách, chương trình hành động.
Đẩy mạnh vấn đề an sinh xã hội, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Với những nỗ lực của mình, dù trong khó khăn của dịch bệnh.
Việt Nam vẫn được đánh giá là một trong các quốc gia điển hình.
Trong tiến trình thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục triển khai hiệu quả các mục tiêu phát triển bền vững.
Việt Nam đạt được những kết quả tốt như là về bảo trợ xã hội, về xóa đói giảm nghèo, về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Đặc biệt là so sánh với các nước trong khu vực, thì Việt Nam đã có những bước tiến bộ vượt bậc.
Thời gian qua, đại dịch đã làm cho nhiều tiến độ bị tụt hậu.
Đặc biệt là trong xóa đói giảm nghèo, giảm bất bình đẳng.
Và ảnh hưởng đến tăng trưởng, bình đẳng cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết để tiến độ tốt hơn trong việc thực hiện những lĩnh vực này.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt.
Phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế, xã hội.
Việc thực hiện quyền con người theo cơ chế giả soát định kỳ phổ quát UPR của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Cũng đã được Việt Nam triển khai hết sức nghiêm túc và hiệu quả.
Trong chu kỳ 1 và 2, Việt Nam đã trình bày và bảo vệ thành công báo cáo quốc gia.
Đồng thời tiếp thu những đóng góp của các quốc gia khác.
Trong chu kỳ 3, Việt Nam đã thông báo chấp thuận 241 trên 291 khuyến nghị, đạt 83,9%.
Chu kỳ 3 cũng là lần đầu tiên Việt Nam xây dựng báo cáo giữa kỳ tự nguyện thực hiện các khuyến nghị UPR.
Cho đến nay, chỉ 79 quốc gia từng nộp báo cáo giữa kỳ tự nguyện.
Là một trong số ít các quốc gia xây dựng báo cáo này.
Việt Nam đã thể hiện trách nhiệm quốc gia thành viên, sự minh bạch và nghiêm túc của Việt Nam đối với cơ chế UPR.
Nói riêng và trong việc thực hiện các cam kết quốc tế về bảo đảm quyền con người nói chung.
Trong bảo đảm và thúc đẩy quyền con người, Việt Nam luôn nỗ lực, nghiêm túc phê chuẩn.
Và thực hiện các công ước quốc tế về quyền con người, cũng như các cơ chế nhân quyền quốc tế.
Đặc biệt với những kinh nghiệm, nỗ lực của Việt Nam.
Trong vai trò thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ.
ủy viên không thường trưởng hội đồng bảo an liên hợp quốc năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Và vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã tạo tiền đề và củng cố niềm tin của các nước ASEAN.
Trong việc đề cử Việt Nam đại diện cho ASEAN ứng cử làm thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Việt Nam tham gia các công ước về nhân quyền.
Một nỗ lực của Việt Nam muốn thực hiện các tiêu chuẩn quốc tế.
Đặc biệt, Việt Nam trở thành nước có thu nhập trung bình.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn khuôn khổ pháp luật và tư pháp đạt ngang với sự phát triển về kinh tế.
UNDP rất hoan nghênh các bước của Việt Nam đã tham gia vào các cơ chế nhân quyền trên thế giới.
Việt Nam đang có những bước tiến rất tốt và đúng hướng.
để trở thành thành viên hội đồng nhân quyền nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
2023-2025. Việc lần thứ hai Việt Nam ứng.
Cử thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Đã thể hiện mong muốn của các bạn trong việc đóng góp vào các nỗ lực chung của thế giới.
Nhằm thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Điều ấn tượng là Việt Nam, một quốc gia có thu nhập trung bình thấp.
Nhưng lại đạt kết quả cao cho xếp hạng chỉ số phát triển con người trên thế giới.
Những thành tựu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
là những bằng chứng không thể phủ nhận cho các nỗ lực của việt nam

Trong lĩnh vực bảo đảm thực thi quyền con người.
Những kết quả đó đã đập tan mọi luận điệu xuyên tạc, vu cáo.
Về vấn đề nhân quyền của các thế lực chống phá.